Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố 3 bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với các ông Nguyễn Đình Xứng, cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa, ông Cù Đình Hiền, cựu phó chánh văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa, ông Bùi Văn Nam, cựu phó trưởng phòng kinh tế tài chính thuộc văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo điều tra ban đầu của cơ quan công an, sai phạm của ba bị can nêu trên diễn ra trong quá trình thực hiện nhiệm vụ phê duyệt tiền sử dụng đất, nộp ngân sách nhà nước của công ty cổ phần Sông Mã tại dự án Hạc Thành Tower, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền hơn 55 tỷ đồng.
Liên quan đến dự án Hạc Thành Tower, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với ông Nguyễn Mạnh Sơn, cựu chủ tịch hội đồng quản trị.
Ông Đinh Xuân Hướng, cựu tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên sông Mã, lúc bị khởi tố, ông Hướng là bí thư huyện ủy Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Vâng, trước đó thì Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức xóa tư cách chức vụ Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa giai đoạn 2015-2020 từ tháng 1 năm 2015 đến tháng 12 năm.
2020 đối với Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa giai đoạn 2012-2014, từ tháng 12 năm 2012 đến tháng 12 năm 2014.

Bố quyết định kỷ luật của Ban Bí thư ngày 31 tháng 7 năm 2000.
Còn tại tỉnh Bình Dương vào ngày hôm qua 20 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã tuyên án.
Đối với 17 bị cáo trong vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép và đưa nhận hối lộ.
Theo đó, 4 bị cáo bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Gồm Lê Minh Quốc Cường, cựu giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương, bị tuyên phạt 2 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Nguyễn Thành Trung, cựu Phó trưởng ban Ban Quản lý các khu công nghiệp Bình Dương, bị tuyên phạt 1 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Nguyễn Thành Nhân, cựu phó trưởng ban Ban quản lý các khu công nghiệp Bình Dương, bị tuyên phạt mức án từ 1 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Đặng Quang Việt, cựu phó trưởng ban Ban quản lý các khu công nghiệp Bình Dương bị tuyên phạt 1 năm tù.
Tại Hải Phòng, một người đàn ông có hành vi chống đối cảnh sát giao thông khi bị ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra nồng độ cồn.
Đã bị công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng khởi tố và bắt tạm giam.
vào tối ngày mười hai tháng mười công an huyện an dương thực hiện nhiệm vụ tại tuyến đường ba trăm năm mươi một
Đã ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra nồng độ cồn đối với Bùi Văn Chiến.
Tuy nhiên ông Chiến không chấp hành hiệu lệnh, chửi bới, chống đối, có lời lẽ xúc phạm lực lượng chức năng.
Dùng tay đánh một cán bộ công an. Sau đó người đàn ông.
Được đưa về trụ sở công an xã Nam Sơn, huyện An Dương để làm việc.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Công an thành phố Hà Nội, Công an quận Hà Đông.
Thông tin đăng tải trên mạng xã hội về một người phụ nữ có biểu hiện rụ rỗ bắt cóc trẻ em trên địa bàn phường Văn Quán là sai sự thật.
Gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng đến an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước đó thì vào ngày 19 tháng 10, mạng xã hội đã lan truyền tin một người phụ nữ có biểu hiện dụ dỗ bắt cóc trẻ em trên địa bàn phường Văn Quán, quận Hà Đông.
Công an quận cũng với các đơn vị thuộc Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức xác minh và ra soát, chưa phát hiện vụ việc nào như vậy.
Và lực lượng chức năng cũng chưa nhận được nội dung trình báo tố giác của cá nhân tổ chức nào về việc bắt cóc trên.
Làm việc với người đăng tải thông tin, cảnh sát xác định nội dung người này đăng tải chưa được kiểm chứng.
Bài đăng trên thì sau đó đã được gỡ.
Công an Hà Nội đề nghị người dân cần phải thận trọng, cảnh giác khi viết bài và chia sẻ các thông tin chưa được xác thực.
Các trường hợp chia sẻ thông tin không đúng sự thật trên mạng xã hội sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Xin được chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Vào trưa ngày hôm nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam có công văn gửi Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị tiếp tục hỗ trợ tìm kiếm cứu nạn 13 ngư dân huyện Núi Thành mất tích trên biển.
Trong đó một ngư dân trên tàu cá QNA 90927 TS và 12 ngư dân trên tàu cá QNA.
Tính đến 11 giờ trưa nay 21 tháng 10, mặc dù các lực lượng tìm kiếm cứu nạn đã rất nỗ lực.
Song vẫn chưa phát hiện thêm được người mất tích của hai tàu cá bị chìm.
Hiện trên hiện trường tai nạn có 4 phương tiện của Bộ Quốc phòng.
KN 421, KN 471, Vạn Hoa 735 và Cảnh sát biển 8002 đang tham gia tìm kiếm.
Thể theo nguyện vọng của gia đình 13 ngư dân hiện còn đang mất tích.
Và đề xuất của các lực lượng có liên quan.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đề nghị Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn quan tâm chỉ đạo các lực lượng có liên quan.
Tiếp tục hỗ trợ tìm kiếm cứu nạn các ngư dân của hai tàu cá còn đang mất tích.
Đến hết ngày mai 22 tháng 10.
Bên cạnh đó, thưa quý vị, 78 ngư dân trên hai tàu cá gặp nạn ở vùng biển Hoàng Sa.
May mắn được cứu sống, đã được đưa trở về đất liền vào chiều ngày 20 tháng 10.
Kể lại về những phút giây đối mặt với cái chết giữa trùng khơi.
Điều đọng lại với những ngư dân không phải là nỗi sợ hãi mà chính là tình người ấm áp.
Đã giúp cho họ được sống và được trở về.
Buổi tối đầu tiên tại gia đình của ba cha con ngư dân Lương Văn Thậm.
May mắn trở về sau chuyến đi bão táp là thuyền viên trên tàu cá QNA chín.
Bị chìm khoảng 19 h 30 phút ngày 16 tháng 10.
Ông Thậm cho biết tàu bị nghiêng rồi chìm chỉ trong vòng vài phút.
Phần nghe nó nhảy, phần nghe nó tìm đường mà nhảy ra sông thôi.
Cái thúng ở đâu mà nó bay luôn trên giòn.
Trên đấy, ở bọn nước được bốn cái thúng.
Rồi anh em mới tập trung mới ngồi vào thúng.
Tàu chìm xong, tàu chìm hẻm đó.
Tổng cộng anh em vào được có 40 người.
Quá nguy kịch mà, khẩn cấp quá mà.
Mà cứ dìu dắt nhau miết lên tới thống mà thoát nạn.
Xong rồi mới biết mình là thoát nạn.
Lênh đênh trên thuyền thúng giữa trùng khơi trong đêm.
Một vài tiếng sau, may mắn một tàu cá của tỉnh bạn đã phát hiện, đưa được hơn một nửa thuyền viên lên tàu.
Số còn lại được tàu cá Quảng Nam, anh trai của chủ tàu cá gặp nạn, tiếp tục ứng cứu trước khi có sự hỗ trợ của lực lượng cứu nạn cứu hộ.
Quá thương người, thấy cái lòng người của họ tốt tinh.
Xong xuôi họ vẫn đi tìm, xong xuôi là họ vẫn kéo neo đi tìm hộ mình, đi tìm những người mất tích trong cái đêm.
Họ ở tỉnh khác đó, có tình người với nhau.
Nói chung họ gặp nạn trong lúc họ mới đổ điện thôi, họ chưa câu được làm gì hết. Họ chấp nhận một đêm họ bỏ được một mớ dầu.
Tình người nói chung là bô lo như biển cỏ rồi đó.
Cô cỏ thì lúc đó là không biết gì cái diễn tọa nữ.
Như đùm bạc rồi cũng nâng niu nhau.
Thoát nạn trên biển, các ngư dân biết mình đã thực sự được sống khi các lực lượng cứu hộ cứu nạn nỗ lực tiếp cận đưa vào bờ an toàn.
Trở về từ lằn ranh sinh tử, những mệt mỏi vẫn hiển hiện trên từng khuôn mặt.
Thế nhưng khi được hỏi về dự định bám biển trong thời gian đến, họ vẫn dứt khoát rắn rỏi.
Có chứ, có cũng bám biển mà cũng bảo vệ biển đảo tổ quốc chứ.
Nói chung thì đúng lý ra bây giờ mà nó có điều kiện có tàu bè hoặc là có những cái dụng cụ mình có sẵn rồi mình không mất mất thì nay mai đi lại vẫn được.
Nhưng bây giờ là chưa có được.
Chắc thôi nghĩ đây tới Tết sang năm rồi phải có tàu đi rồi mình có sắm được dụng cụ rồi mình đi.
Cuộc sống ngư dân sẽ còn lắm bộn bề.
Song sẽ luôn có những sự hỗ trợ, đồng hành để ngư dân sớm quay lại biển khơi.
Thưa quý vị, bất chấp nguy hiểm lao xuống hồ nước sâu, đưa hai học sinh vào bờ an toàn.
Hành động dũng cảm của đại úy.
Đặng Quang Cảnh và Trung úy Nguyễn Thanh Tâm thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng vào tối ngày hôm qua đã để lại nhiều tình cảm quý báu, ấn tượng sâu sắc trong lòng nhân dân.
Hồ Nghĩa Trang Liệt sĩ, xã Hòa Tiến, mực nước khá sâu, có nhiều rong rêu cực kỳ nguy hiểm.
Đang làm nhiệm vụ xử lý vi phạm hành chính tại trụ sở công an xã Hòa Tiến.
Nghe tiếng người dân hô hoán cứu người, mặc nguyên trang phục.
Bất chấp hiểm nguy, Đại úy Đặng Quang Cảnh và Trung úy Nguyễn Thanh Tâm đã lao mình xuống hồ để đưa hai em học sinh bị đuối nước vào bờ an toàn.
Lúc đó là hầu như là trên đường là có điện đường nhưng mà dưới bờ hồ là hầu như không có ánh sáng.
Cho nên là tôi mới sử dụng đèn pin, tôi rọi xuống ở dưới nước.
Thì tôi lúc đó thì tôi thấy hai em đang bị đuối nước.
Bên cạnh tôi lúc đó là có một cháu tầm khoảng hơn 10 tuổi.
Tôi mới nhờ là cháu đó là cầm.
Đèn pin để soi để cho tôi nhảy xuống dưới hồ.
Thật sự thì nói đến cái tinh thần lúc đó thì sự việc nó xảy ra quá cấp bách.
Khi mà tôi nhìn xuống, tôi thấy hai em đang bị đuối nước thì thật sự lúc đó trong đầu hầu như là không có đủ suy nghĩ làm việc gì nữa.
Chỉ lao xuống thôi, anh em cứ lao xuống thôi.
Và sự việc xảy ra rất là nhanh.
Đúng, khi mà nhìn xuống thì thấy nước sâu.
Hầu như là nó đã nuốt đầu của hai em rồi.
Cho nên là tôi và đồng chí Cảnh là.
Lao xuống thật nhanh, thật nhanh hết mức có thể để đưa hai em vào bờ một cách an toàn.
May mắn được thoát khỏi tử thần trong gang tấc.
Em Trần Thị Kiều Diễm và gia đình đã vô cùng xúc động.
Bày tỏ sự biết ơn sâu sắc về tinh thần hy sinh quên mình vì nhân dân phục vụ của các chiến sĩ công an.
Khi mà rơi xuống hồ thì con rất là hoảng.

lúc đó thì thời kỳ địch thật các con sư phụ của mình đã đến giờ chú dứt con
Con cảm ơn các chú công an và lực lượng y tế đã cứu giúp con. Dạ.
Lúc đó cũng khoảng 9 giờ mấy rồi.
Rất là tối mà hồ nước thì sau những ngày mưa thì hồ nước rất là sâu.
Nhưng mà các anh công an đã dũng cảm lao xuống dòng nước để cứu được bé lên bờ. Tôi thấy rất là dũng cảm.
Những tấm gương dũng cảm, không ngại hiểm nguy để cứu người như Đại úy Đặng Quang Cảnh và Trung úy Nguyễn Thanh Tâm đã và đang góp phần lan tỏa hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an hết lòng vì nhân dân phục vụ. Thưa quý vị, vào ngày 25 tháng 11 năm 2022, Thủ tướng Chính phủ đã ký ban hành chỉ thị 21 về thúc đẩy chuyển đổi số trong chi trả an sinh xã hội không dùng tiền mặt.
Đặc biệt là chi trả không dùng tiền mặt.
Và để giúp quý vị hiểu rõ hơn về nội dung này, trong tiểu mục đề án 06 vì lợi ích người dân và doanh nghiệp ngày hôm nay, biên tập viên Linh Chi sẽ có phần trình bày cụ thể.
Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, mô hình quản lý chương trình an sinh xã hội là một trong 43 mô hình điểm.
Nằm trong nhóm số hóa tạo lập dữ liệu dùng chung trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, phục vụ cải cách thủ tục hành chính.
Việc triển khai mô hình này cũng mang lại giá trị tiện ích lớn.
Đó là phòng chống tội phạm trong lĩnh vực an sinh xã hội, bảo đảm số tiền chi trả đúng đối tượng, nhanh chóng, hạn chế tình trạng trục lợi, tham nhũng.
Và Thái Nguyên là một trong những địa phương đầu tiên của cả nước triển khai mô hình chi trả chính sách an sinh xã hội không dùng tiền mặt cho các đối tượng bảo trợ xã hội.
Và bước đầu ghi nhận được những hiệu quả tích cực từ thực tiễn.
Vào đúng ngày 11 hàng tháng, ông Trần Phi Hùng sẽ nhận được khoản hỗ trợ là 360.000 đồng qua tài khoản cá nhân.
Đây là mức trợ cấp dành cho đối tượng người cao tuổi và ông Hùng là người đại diện nhận cho mẹ đẻ của mình.
Qua hơn một năm được nhận tiền trợ cấp theo phương thức này.
Ông Hùng đánh giá cao về tính tiện ích mang lại.
Khi mà tài khoản đã tạo lập qua ngân hàng ấy.
Thì hàng tháng thì trợ cấp sẽ chi trả theo cái hệ thống bắn vào số tài khoản mà tôi đăng ký.
Thì nó tiện lợi ở cái là bây giờ là hầu như là người ta không dùng tiền mặt mấy.
Mình mua bán các thứ là cho cụ, từ thức ăn rồi là thậm chí sữa các thứ là đều chi trả qua cái tài khoản này.
Còn đối với ông Nguyễn Ngọc Hiên.
Thương binh hạng 3 trên 4.
Giờ đây hàng tháng ông đã không phải lên trụ sở Ủy ban nhân dân phường để ký nhận tiền trợ cấp.
Thay vào đó, số tiền sẽ được chuyển tự động vào tài khoản ngân hàng cá nhân mang tên ông.
Lúc đầu thì các ông cũng băn khoăn.
Thế nhưng mà khi hướng dẫn rồi các cháu chuyên môn ở trên lao động thương binh của văn hóa xã hội của phường.
Rồi hướng dẫn, rồi các cháu thanh niên nó hướng dẫn.
Thì sau khi các ông sử dụng nó thấy là nó hợp lý hơn.
Không phải đi.
mà nó không mất thời gian

nhưng mà sau này khi mà tuyên truyền đến họ thì là họ mở tài khoản
Ý, nhưng mà sau này khi mà tuyên truyền đến họ thì là họ mở tài khoản và sau khi sử dụng cái tài khoản đến một thời gian thì họ lại thấy tiện ích hơn.
Thứ nhất là nhiều cụ khi mà cầm tiền đi mua đồ ấy thì sơ suất là hay bị đánh rơi.
Thế nhưng mà khi có tiền mặt, khi chuyển tiền tài khoản rồi thì họ không gặp cái trường hợp ấy nữa.
Thành phố Phổ Yên là một trong ba huyện thành phố được Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên lựa chọn.
Triển khai thí điểm mô hình chi trả không dùng tiền mặt.
Đến đối tượng bảo trợ xã hội.
Đến nay, thành phố đã tạo lập tài khoản an sinh cho gần 7.000 hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Đối tượng bảo trợ xã hội và thực hiện được việc chi trả trên 85% trợ cấp không dùng tiền mặt.
Đối với đối tượng bảo trợ xã hội, trên 60% đối tượng đối với người có công hàng tháng.
Đến nay thì phường Ba Hàng đã đạt được cái tỷ lệ tức là trên 95% cái người hưởng chế độ là đã chi trả qua tiền mặt.
Còn lại thì chúng tôi đang tiếp tục là tuyên truyền vận động.
Và đặc biệt là chú trọng đến cái việc tạo.
Điều kiện cho các công dân mà chưa làm tài khoản thẻ đi cập nhật thông tin những căn cước công dân.
Hoặc là làm các thủ tục ủy quyền để làm sao để thuận tiện nhất.
Để cho người nhà có thể mở tài khoản thẻ lấy cho công dân được.
Ngay từ khi có kế hoạch của Ủy ban nhân dân tỉnh thì phòng Lao động Thương binh Xã hội.
Chúng tôi cũng đã tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố ban hành kế hoạch triển khai trên địa bàn.
Và chỉ đạo tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo các cơ quan đơn vị truyền thông.
Các ban ngành đoàn thể tăng cường công tác.
Tuyên truyền đối với người dân về cái lợi ích của việc chi trả trợ cấp không dùng tiền mặt.
Tới các đối tượng được thụ hưởng chính sách cũng như toàn thể nhân dân trên địa bàn.
Việc chi trả trợ cấp qua tài khoản đã góp phần bảo đảm chi trả kịp thời, nhanh chóng, công khai.
Minh bạch và tiết kiệm chi phí hành chính trong thực hiện chính sách an sinh.
Hoạt động của mô hình chi trả an sinh xã hội không dùng tiền mặt được thiết lập theo cơ chế.
Cơ sở dữ liệu về các đối tượng được hưởng chính sách an sinh xã hội.
Từ ngành lao động thương binh và xã hội sẽ kết nối và chia sẻ với cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư của Bộ Công an. Dữ liệu này sẽ được đối soát, xác thực và làm sạch.
Sau đó các cơ quan sẽ phối hợp với các đơn vị ngân hàng hoặc là nhà cung cấp dịch vụ thanh toán.
Tiến hành tạo lập tài khoản cho các đối tượng hưởng chính sách an sinh xã hội.
Việc triển khai thí điểm chi trả không dùng tiền mặt, đối tượng bảo trợ xã hội.
Không phát sinh thủ tục hành chính, không làm thay đổi quy trình xử lý.
Đối với công tác liên quan đến chi trả cho các đối tượng bảo trợ xã hội.
Mặt khác, việc chi trả theo phương thức tiện lợi này thì cũng làm tăng khả năng.
Tiếp cận dịch vụ thanh toán số của nền kinh tế.
Hiện nay Thái Nguyên có trên 41.000 người đang hưởng chính sách trợ giúp xã hội.
Tính đến ngày 14 tháng 10, Thái Nguyên đã triển khai tạo lập tài khoản an sinh xã hội.
Cho trên 25.600 hộ nghèo, hộ cận nghèo, đạt 95,38%, tài khoản người có công đạt 79.
Và tài khoản cho các đối tượng trợ giúp xã hội.
Đạt 79,87%.
Tại ba huyện thành phố được thí điểm thực hiện việc chi trả không dùng tiền mặt.
Đối với đối tượng bảo trợ xã hội đã đạt 82,4%.
Sau thí điểm, hiện đang được triển khai nhân rộng trên toàn tỉnh.
Đối với cái cơ quan quản lý nhà nước thì thứ nhất là đảm bảo là tiết kiệm thời gian, công khai minh bạch.
Và tiết kiệm về chi phí.
Nguồn nhân lực và đặc biệt là kiểm soát được cái quá trình tổ chức triển khai thực hiện trên hệ thống.
Đảm bảo cho tránh cái chuyện hiện tượng tiêu cực xảy ra.
Thời gian qua, việc số hóa dữ liệu hộ nghèo, hộ cận nghèo, dữ liệu đối tượng bảo hiểm xã hội.
Và dữ liệu người có công với cách mạng đã được ngành bảo hiểm xã hội.
Và ngành lao động thương binh và xã hội tỉnh Thái Nguyên tích cực triển khai.
Trong đó, riêng ngành lao động thương binh và xã hội đã thực hiện quy trình 5 bước.
Với hai lần đối khớp, làm sạch.
Trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư với trên gần 139.000 dữ liệu, đạt 92,4%.
Việc số hóa dữ liệu được xem là nền tảng để xác định đúng đối tượng.
Cho việc thực hiện mô hình chi trả an sinh xã hội.
Để thực hiện cái nhiệm vụ của cái mô hình an sinh xã hội này.
Chúng tôi đã phối hợp với cơ quan công an tỉnh để ban hành kế hoạch liên ngành.
Để chỉ đạo công an các thành phố rồi các phường xã phối hợp cơ quan bảo hiểm xã hội.
Để rà soát những dữ liệu mà người dân có cái thẻ bảo hiểm y tế đang quản lý.
Để cập nhật cái căn cước công dân để đồng bộ với dữ liệu của dân cư.
Và đến hiện tại thì chúng tôi đã đạt cái tỷ lệ là gần xấp xỉ 100%.
Việc chuyển đổi thói quen của người dân trước đây chỉ nhận tiền mặt.
Giờ sang không dùng tiền mặt cũng không phải là điều dễ dàng.
Bên cạnh đó, thực tế ghi nhận việc triển khai mô hình chi trả an sinh xã hội.
Không dùng tiền mặt cũng vẫn còn nhiều khó khăn cần tháo gỡ về cơ sở vật chất.
Hạ tầng đường truyền.
Hiện tại là cái phần mềm bảo trợ xã hội đã kết nối trực tiếp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thì cũng đề xuất là các cái phần mềm của bộ như phần mềm về người có công.
Phần mềm quản lý hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Thì chúng ta là có thể là kết nối trực tiếp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và đối soát trực tiếp luôn.
Thì khi mà dữ liệu chúng tôi nhập lên vào phần mềm.
Thì bắt đầu là ấn đồng bộ với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thì nó sẽ trả luôn về các cái dữ liệu mà chưa khớp.
Thì chúng tôi có thể là thực hiện lại rà soát được trực tiếp lên phần mềm, không phải qua các bước quy trình nhiều.
Thái Nguyên đặt ra mục tiêu từ nay đến cuối năm sẽ tiến hành lập tài khoản cho tất cả những người có công với cách mạng.
Người thuộc diện trợ giúp xã hội, hộ nghèo, cận nghèo để chi trả chế độ, trợ giúp.
Nhằm tạo thuận lợi cho việc chi trả, tiếp nhận được nhanh chóng thuận lợi.
Qua đó đẩy mạnh tiến trình chuyển đổi số tại tỉnh Thái Nguyên.
Thưa quý vị, cùng với Thái Nguyên thì hiện nay có một số địa phương khác như là Quảng Ninh, Hà Giang, Thừa Thiên Huế.
Cũng đang triển khai tốt việc thực hiện chi trả an sinh xã hội dưới hình thức không dùng tiền mặt.
Theo thống kê từ Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Thì hiện có 4,85 triệu đối tượng hưởng chính sách an sinh xã hội thuộc ngành lao động quản lý.
Trong đó đã thực hiện việc chi trả qua tài khoản từ tháng 1 năm 2023 đến nay là trên 141,7 tỷ đồng.
Ngành bảo hiểm xã hội trong 6 tháng đầu năm.
Nay cũng đã có trên 62% số người hưởng nhận các chế độ bảo hiểm, trợ cấp thất nghiệp qua tài khoản cá nhân.
Mô hình hiện đại đã giúp cho việc tăng cường công tác quản lý chính sách và đối tượng được tốt hơn.
Khẳng định quyền an sinh của người dân với tinh thần không để ai bị bỏ lại phía sau trong công cuộc chuyển đổi số.
Từ đó góp phần phát triển kinh tế, ổn định chính trị và trật tự xã hội.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay đến đây cũng xin được kết thúc.
Xin mời quý vị khán giả cùng tiếp tục theo dõi các tin tức thời sự ngay sau đây.
Thưa quý vị, trong lúc thanh toán tiền, một nhóm thanh niên đã xảy ra mâu thuẫn với nhân viên của quán karaoke dẫn đến xô xát làm cho một người tử vong.
Vụ việc này xảy ra vào dạng sáng ngày hôm nay tại quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Vào đêm ngày 20 tháng 10, một nhóm năm thanh niên cùng chú tại Hải Phòng đến quán karaoke địa chỉ 105 Kênh Dương, quận Lê Trân.
Hát tới tầm 3 giờ 30 phút sáng ngày 21 tháng 10 thì thanh toán tiền ra về.
Trong lúc thanh toán, nhóm thanh niên mâu thuẫn với hai nhân viên quán karaoke.
Một nhân viên đã dùng dao đuổi đánh nhóm thanh niên, hậu quả một người tử vong, hai người bị thương, được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng tại Hải Phòng, một người đàn ông có hành vi chống đối cảnh sát giao thông khi bị ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra nồng độ cồn.
Đã bị công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng khởi tố và bắt tạm giam.
Tối ngày 12 tháng 10, Công an huyện An Dương thực hiện nhiệm vụ tại tuyến đường 351 đã ra.
Hiệu lệnh dừng xe kiểm tra nồng độ cồn với Bùi Văn Chiến.
Tuy nhiên, ông Chiến không chấp hành hiệu lệnh, chửi bới, chống đối, có lời lẽ xúc phạm lực lượng chức năng.
Dùng tay đánh một cán bộ công an.
Sau đó người đàn ông này được đưa về trụ sở công an xã Nam Sơn, huyện An Dương để làm việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương cũng vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố 14 bị can.
Để điều tra về hành vi thông chốt kiểm tra nồng độ cồn gây dối trật tự công cộng.
Vào tối ngày 16 tháng 10, tại chốt kiểm tra nồng độ cồn trên đường tỉnh 390, địa phận thị trấn Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Một nhóm thanh thiếu niên đã điều khiển xe máy dàn hàng ngang, phóng nhanh, lạng lách đánh võng, hò hét.
Không chấp hành mệnh lệnh của lực lượng chức năng, gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Qua xác minh có 19 đối tượng gây rối, cơ quan công an khởi tố 14 đối tượng, hai trường hợp chưa triệu tập được.
Ba trường hợp chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Hoàng Văn Luân, 35 tuổi, về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Lợi dụng việc đòi quyền lợi đền bù giải phóng mặt bằng dự án cấp nước cho khu kinh tế Vũng Áng.
Trương đền bù dự án cao tốc Bắc Nam của nhà nước, Hoàng Văn Luân đã nhiều lần làm đơn thư lôi kéo người dân tụ tập.
In ấn băng rôn khẩu hiệu có nội dung sai sự thật, xuyên tạc vai trò lãnh đạo, chỉ đạo, giải quyết của chính quyền.
Đối với quyền lợi của người dân, hành vi của Hoàng Văn Luân đã vi phạm nghiêm trọng các quy định của pháp luật.
Thay tên đổi họ để trốn truy nã 19 năm, đối tượng Trần Hoàng Phong sinh năm 1979.
Trú tại tỉnh An Giang.
Cuối cùng vẫn xa lưới pháp luật.
Năm 2004, sau khi gây ra tai nạn, đâm vào một người đi bộ khiến nạn nhân bị thương tật 85%, Phong đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và quyết định truy nã đối với Phong về hành vi.
Vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Sau 19 năm lẩn trốn, Phong bị bắt giữ khi đang trốn tại huyện Bình Chánh, tp Hcm.